Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn dự báo tổng lượng mưa phổ biến trong tuần sẽ giao động từ 20 đến 140 mm.
Hiện có 18 hồ chứa lớn đang suy giảm mực nước so với dung tích thiết kế.
Cụ thể lượng mưa tại miền núi phía Bắc giao động trong khoảng 30 140 mm.
Khu vực Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và Đồng bằng sông Cửu Long giao động từ 20 đến 120 mm.
Cả nước hiện còn 18 hồ chứa lớn có dung tích chữ thấp dưới 50% dung tích thiết kế.
Tổng cục Thủy lợi yêu cầu các địa phương theo dõi chặt chẽ diễn biến thời tiết, nguồn nước nhằm triển khai kịp thời các biện pháp phòng chống hạn hán, thiếu nước, bảo đảm nguồn nước phục vụ cho sản xuất nông nghiệp được thuận lợi nhất.